Non nước Việt Nam đẹp trữ tình, nhưng để yêu, hiểu và sống vẹn tròn với thứ tình yêu ấy lại là điều không phải người nghệ sĩ nào cũng làm được.
Trong số ít đó, chắc hẳn sẽ không thể không nhắc tới nhạc sĩ Phó Đức Phương, người nhạc sĩ mà hương sắc Việt Nam đã gắn lấy ông như sinh mệnh qua hàng loạt ca khúc sống mãi với thời gian như Về quê, Trên đỉnh Phù Vân, Hồ trên núi.
Sự ra đi của ông đã khiến người hâm mộ không khỏi xót xa và tiếc nuối.
Bén duyên với nghệ thuật có phần muộn so với nhiều nhạc sĩ cùng thời, nhưng Phó Đức Phương lại chứng minh với giới chuyên môn cùng công chúng thấy sức sáng tạo dồi dào trong hầu hết chặng đường sáng tác của ông.
Với ông, mỗi sản phẩm âm nhạc đều như gói ghém, chứa đựng cả linh hồn của người nghệ sĩ.
Muốn những đứa con tinh thần bay cao, bay xa, người nghệ sĩ cần gửi gắm vào đó tất cả nội lực, tâm huyết có sẵn, dẫu thể hiện qua những dáng điệu khi bổng, khi trầm.